đau thân nhiệt rửa tay bằng nước sát khuẩn
Trước tình hình đó thì công tác phòng chống dịch bệnh đang được lực lượng công an triển khai hết sức tích cực, quyết tâm ngăn chặn không để dịch lây lan ra cộng đồng. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Hà Tĩnh. Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Hà Tĩnh, trung bình mỗi ngày, bộ phận làm thủ tục hộ chiếu tiếp xúc với trên 100 người dân đến làm việc. Ngay khi đặt chân tới, tất cả mọi công dân đều được cán bộ chiến sĩ tại đơn vị yêu cầu bắt buộc đeo khẩu trang, đo thân nhiệt, rửa tay bằng nước sát khuẩn. Các biện pháp phòng chống dịch luôn ở mức độ cao nhất.
không để dịch xâm nhập vào cơ sở. Đơn vị đã tổ chức quán triệt cho cán bộ chiến sĩ thực hiện nghiêm túc các cái quy trình cũng như là hướng dẫn của ngành y tế và đã tổ chức vệ sinh đơn vị và tiến hành phun khử trùng tại trụ sở tiếp dân, đồng thời là niêm yết công khai các cái hướng dẫn để yêu cầu công dân khi đến phòng quản lý xuất nhập cảnh để làm thủ tục thì phải đeo khẩu trang và thực hiện các cái yêu cầu về đo thân nhiệt.
Cũng như bộ phận quản lý xuất nhập cảnh, lực lượng cảnh sát giao thông luôn phải tiếp xúc trực tiếp với người dân, lái xe.
Song song với việc tuần tra kiểm soát các tuyến đường giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động thực hiện đúng quy trình về công tác phòng ngừa dịch bệnh.
Những chiếc khẩu trang y tế được cấp phát miễn phí cho những tài xế và cả những hành khách.
Đồng thời, thông qua quá trình kiểm tra, xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tuyên truyền cho các tài xế thực hiện tốt công tác phòng dịch cho phương tiện. Chúng tôi cũng khuyến cáo cán bộ chiến sĩ trong khi làm nhiệm vụ phải hết sức thận trọng, trước mắt là từ tích cực bảo vệ cho bản thân bằng các cái việc đi làm đeo khẩu trang thường xuyên.
Như là rửa tay bằng cồn khi tiếp xúc với quần chúng nhân dân thì cũng yêu cầu mọi người đều phải đeo khẩu trang. Chúng tôi đã trang bị tại các cái xe tuần tra đều có cồn rửa tay, đều có khẩu trang. Nếu như kiểm tra hành khách không có khẩu trang đeo thì chúng tôi sẽ phạt cho bà con nhân dân và cùng chung tay để đẩy nhanh, đẩy lùi cái nạn dịch Covid-19. Ngoài việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch, Công an tỉnh Hà Tĩnh tập trung đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Rà soát người nhập cảnh về nước để lập danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh về nước hiện đang cư trú tại địa phương.
Đồng thời phối hợp tốt với chính quyền địa phương tiến hành rà soát.
Kiểm tra việc thực hiện khai báo y tế, cập nhật tình hình sức khỏe của từng người trong diện rà soát, phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh. Công an tỉnh phải xác định rằng thứ nhất đối với công an tỉnh là phải tự chống dịch trong nội bộ mình đã. Thứ hai là.
Trên địa bàn Hà Tĩnh kiểm soát số lượng người xuất khẩu lao động từ nước ngoài trở về.
Hai là các nơi trong nước có các vùng dịch trở về.
Là phải cách ly này, rồi các cái trung tâm cách ly này, thành lập ban chỉ đạo để giám sát, rồi kiểm tra sức khỏe cho các cái phương tiện, rồi các cái vùng dịch.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc và nêu cao tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Lực lượng công an còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nhân dân tin tưởng.
Chấp hành tốt các quy định phòng ngừa lây lan dịch bệnh, ngăn chặn mạnh mẽ các nguồn lây nhiễm.
Nhằm tiến tới đẩy lùi đại dịch Covid-19 ra khỏi đời sống xã hội. Sang những tin tức an ninh trật tự.
Chú ý, Công an tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai đối tượng, thu hai bánh heroin.
Hồi 13 h ngày 29 tháng 3, tại một nhà nghỉ thuộc khu vực tổ 2 phường Thanh Bình, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận là Lầu A Sử trú tại bản Keo Lôm 2, xã Keo Lôm.
Huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên và Thào Trờ Dia, chú tại bản Chóc Ly.
Xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Vật chứng thu giữ là hai bánh heroin khối lượng 700 g và nhiều vật chứng khác.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua của một đối tượng người Lào mang về Điện Biên tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình vừa phá chuyên án bắt khẩn cấp 6 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc dưới hình thức số lô số đề sử dụng công nghệ cao do Nguyễn Bách Tùng.
Sinh năm 1980, trú tại phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình cầm đầu.
Với số tiền mua bán số lô số đề lên tới hàng tỷ đồng mỗi ngày.
Hàng ngày từ khoảng 16 h 30 phút, các đối tượng ở tại nhà riêng khóa trái cửa, sử dụng mạng internet.
Phần mềm Zalo và phần mềm Loto Pro cài đặt trên điện thoại di động thông minh để chuyển mảng mua bán số lô số đề. Quá trình bắt khám xét, cơ quan công an đã thu giữ trên 120 triệu đồng tiền mặt, một ô tô và 10 điện thoại di động. Quá trình điều tra bắt đầu xác định được số tiền mà các đối tượng đánh bạc chỉ tính riêng trong ngày 27 tháng 3 năm 2020 lên tới gần 1,4 tỷ đồng. Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra, xử lý vụ án theo quy định của pháp luật. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh INTV. Và tiếp theo thì
quá trình bắt khám xét cơ quan công an đã thu giữ trên một trăm hai mươi triệu đồng tiền
một ô tô và mười điện thoại di động

Tăng lên vượt quá cái lưu lượng cho phép nên là cái việc ùn tắc là rất khó để tránh khỏi. Mật độ phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1A, đặc biệt là qua đoạn hầm đường bộ Hải Vân ngày càng tăng mạnh. Sau 15 năm khai thác, đến nay hầm đường bộ Hải Vân đã trở nên quá tải. Vào những lúc
Cao điểm dịp lễ Tết thường dẫn đến mất an toàn giao thông, gây ra ùn tắc tại hai đầu hai tuyến.
Đường dẫn vì phải lưu thông mỗi chiều một làn trong một hầm.
Hầm Hải Vân 1 thì đã trong quá trình khai thác thì hiện tại từ khi đưa vào sử dụng thì đã tiến hành là một ống và chúng tôi thi công hai chiều, thì trên đó có những cái giải phân cách và đang thực hiện theo các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông. Và đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã có những
Lực lượng của đơn vị quản lý vận hành, lực lượng cứu hộ cứu nạn là liên tục tuần tra ở trên tuyến.
Và sự sẵn sàng xử lý đối với lại toàn bộ những cái sự cố mà xảy ra trong hầm.
Tăng cường cái lực lượng cảnh sát giao thông cũng như công an địa phương thay ca là thường xuyên là bố trí.
Lực lượng rồi kiểm soát, giám sát cái tốc độ phương tiện.
Đi qua hầm là tránh những cái trường hợp là xe chạy lại là chưa đúng cái tốc độ quy định, thì những cái xe sau muốn vượt.
Là vi phạm cái lấn làn, dễ gây ra vấn đề tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên có mặt trên đường thì đã hạn chế rất là tốt được cái tình trạng này.
Trong hầm thì chúng tôi đã làm việc với ban quản lý dự án thì trích xuất từ camera để có cái xử lý nghiêm.
Những trường hợp mà vào trong hầm.
Nhưng người ta họ vẫn tính.

Hiện nay, chủ đầu tư hầm đường bộ Hải Vân 2 đang khẩn trương hoàn thiện những hạng mục thi công còn lại.
Để nhanh chóng đưa hầm Hải Vân 2 vào hoạt động vào quý 4 năm.
2020. Ngoài ra, trình Bộ Giao thông Vận tải đề xuất mở rộng trạm thu phí Bắc Hải Vân.
Từ 6 làn lên 8 làn để giải quyết việc ùn tắc giao thông mỗi dịp cao điểm.
Chuyển sang các thông tin về tình hình hạn mặn.
Thực hiện chương trình nước cho vùng hạn mặn ngày 28 tháng 3 thì tại xã Phú Tân, huyện Tân Phú Đông.
Và xã Bình Đông, thị xã Gò Công của tỉnh Tiền Giang.
Công ty Viễn thông Mobile Phone chi nhánh Tiền Giang phối hợp với đoàn thanh niên.
Cụm thi đua số 8 Bộ Công an tổ chức trao tặng quà cho người dân vùng hạn mặn.
Đoàn công tác đã trao tặng 150 thùng chứa nước dung tích 220 lít.
Và sim miễn phí cho các gia đình chính sách, hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời đoàn cũng tặng 10 phần học bổng.
Mỗi suất 500.000 đồng cho các em học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Ngoài ra, các đoàn công tác còn tặng khẩu trang.
Gel kháng khuẩn đến người dân nhằm phòng tránh dịch bệnh covid mười chín.
Thông qua hoạt động này thì giúp người dân hiểu và chung tay chống dịch.
Và hạn chế lây lan trong cộng đồng.
Sau khi phát động ủng hộ đồng hành cùng với các lực lượng nơi tuyến đầu.
Phòng chống dịch COVID-19 với số tiền kêu gọi ủng hộ hơn 50 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 3, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Ninh đã mua sắm.
Trang bị các vật tư y tế cần thiết, nhu yếu phẩm, đồ dùng sinh hoạt cá nhân.
Để trao tặng cho bệnh xá Công an tỉnh và Sở Y tế Quảng Ninh.
Đoàn đã tổ chức thăm trao tặng hai bộ đèn tia cực tím khử khuẩn.
Hai bình điện phun khử khuẩn, một bình oxy 40 kg, 2.000 khẩu trang y tế.
Khẩu trang vải, 50 chai nước rửa tay khô sát khuẩn cho bệnh xá công an tỉnh Quảng Ninh.
Trao tặng hai máy tạo oxy, 100 chai nước rửa tay khô cho Sở Y tế Quảng Ninh.
Để phục vụ công tác khám điều trị các trường hợp nghi nhiễm và bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực của tuổi trẻ công an tỉnh Quảng Ninh.
Góp phần tích cực cùng với công tác phòng chống dịch bệnh.